Tại cuộc họp rà soát các phương án điều chỉnh quy hoạch sân bay Tân Sơn Nhất vừa được tổ chức.
Công ty thiết kế và tư vấn xây dựng công trình hàng không thuộc Bộ Quốc phòng đã trình bày chi tiết 7 phương án điều chỉnh quy hoạch, mở rộng, nâng cấp sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo đó, phương án được cân nhắc lựa chọn là phương án 3.
Theo phương án này sẽ không xây mới đường cất hạ cánh, chỉ xây mới các nhà ga, sân đỗ, khu kỹ thuật ở phía Bắc, phía Nam và cả hai phía Bắc Nam của sân bay.
Nâng tổng công suất sân bay Tân Sơn Nhất lên 43 đến 45 triệu hành khách một năm, trong khi chỉ phải giải phóng mặt bằng 24,5 ha đất quân sự, không phải giải tỏa đất dân sự.
Tổng mức đầu tư khoảng 19.350 tỷ đồng, thời gian xây dựng từ 3 đến 5 năm.
Phương án này đảm bảo nhu cầu của người dân, đồng thời thực hiện đúng yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ là phải nhanh chóng giải tỏa ùn tắc.
Có tổng mức đầu tư rẻ nhất, có thể xã hội hóa đầu tư ở mức cao nhất, ít sử dụng vốn nhà nước nhất.
Kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh, tuy phương án 3 là phù hợp.
Nhưng cần phải hoàn thiện thêm cùng với tất cả các phương án khác để Chính phủ, Thủ tướng phân tích, lựa chọn.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo tư vấn tập trung hoàn thiện các phương án quy hoạch, báo cáo Thủ tướng vào tuần tới.